Sau quá trình triển khai khảo sát thông tin doanh nghiệp, hệ thống cơ sở dữ liệu các ngành công nghiệp chế biến, chế tạo và công nghiệp hỗ trợ Việt Nam đã khánh thành và đi vào sử dụng vào sáng nay tại Hà Nội.
Hiện trong hệ thống thống kê cơ sở dữ liệu ngành công nghiệp chế biến, chế tạo đã có 500 doanh nghiệp trong lĩnh vực cơ khí chế tạo, 347 doanh nghiệp trong lĩnh vực ô tô, 750 doanh nghiệp trong lĩnh vực điện tử, 1.145 doanh nghiệp trong lĩnh vực dệt may và 910 doanh nghiệp trong lĩnh vực da giày.
Đây là những thông tin quan trọng giúp hình thành mạng lưới B2B trong nước và nước ngoài, giúp các doanh nghiệp và nhà đầu tư tìm kiếm thông tin nhanh chóng, chính xác, đáp ứng nhu cầu kết nối đầu tư.
Một cái cơ sở dữ liệu đầu tiên của các cái ngành công nghiệp Việt Nam, trong đó với cái chủ đạo là công nghiệp chế biến chế tạo và công nghiệp hỗ trợ được chính thức khánh thành và đưa vào sử dụng nên sẽ có rất nhiều có ý nghĩa.
Và trong một cái bối cảnh mà chúng ta đang hội nhập rất sâu và rộng thì cái xu thế mà phát triển công nghiệp theo hướng hiện đại với.
Cái tỷ trọng và vai trò công nghiệp chế biến chế tạo tăng lên như vậy thì cho thấy là cái định hướng đúng và những cái bước đi có thể nói là rất bền vững của chúng ta.
Thời gian qua, liên kết đầu cuối trong chuỗi sản xuất chưa thực sự chặt chẽ, doanh nghiệp còn loay hoay với câu chuyện kết nối cung cầu.
Chính vì vậy, việc hoàn thiện hệ thống thống kê, cơ sở dữ liệu các ngành công nghiệp chế biến, chế tạo sẽ góp phần quan trọng trong thúc đẩy kết nối giữa các nhà cung cấp Việt Nam và các tập đoàn đa quốc gia, nâng cao chất lượng công tác thống kê kịp thời và chính xác.